Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An, tình hình hạn hán xâm nhập mặn trên địa bàn đang diễn ra hết sức phức tạp, dự báo sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất nông nghiệp của tỉnh.
Theo đó, từ giữa tháng 11 năm 2019, xâm nhập mặn đã bắt đầu xuất hiện và xâm nhập sâu vào hệ thống hai sông Vàm Cỏ Đông và Vàm Cỏ Tây.
Thời gian xuất hiện mặn sớm hơn gần một tháng so với cùng kỳ 2018-2019 và sớm hơn nửa tháng so với cùng kỳ 2018.
Đến ngày 29 tháng 1, độ mặn trên các tuyến sông trong tỉnh Rạch Cát, Vàm Cỏ, Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây, sông Cha dao động ở mức từ 0,9 đến 16,7 gam một lít, cao hơn cùng kỳ năm 2018-2019 từ 0,6 đến 6,6 gam một lít. Báo trong.

Có hơn 14.000 ha lúa đông xuân 2019-2020 và hơn 12.000 ha các loại rau màu, thanh long, chanh, khoai mỡ có nguy cơ bị ảnh hưởng bởi xâm nhập mặn. Và trước cái tình hình nghe thông tin là nước nó mặn về sớm quá, cho nên người dân của chúng tôi cũng rất là băn khoăn. Rồi bây giờ không biết là nước ở đâu mà sản xuất cho.